Đại diện huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã tới nhà của 5 thuyền viên ở xã Thanh Trạch, là những người mất tích trong vụ cháy tàu cá Đề Song 29 tấn vào sáng ngày 19 tháng 11 tại vùng biển phía tây đảo Jeju của Hàn Quốc để thăm hỏi, động viên cũng như hỗ trợ các gia đình về các cơ sở pháp lý để đưa nạn nhân về nước.
Trong số 6 công dân Việt Nam bị mất tích trong vụ cháy tàu Daesong thì có một người quê ở Hà Tĩnh, 5 người còn lại đều ở xã Thanh Trạch, huyện Bố Trạch, gồm Nguyễn Văn Công sinh năm 1987, Nguyễn Tiến Ninh sinh năm 1987, Nguyễn Văn Viện sinh năm 1974, Nguyễn Văn Thủy sinh năm 1994 và Nguyễn Ngọc Lợi sinh năm 19.
Sau khi sự việc được thông tin, chính quyền địa phương cùng các ban ngành đã đến thăm hỏi, động viên.
Các gia đình có người thân bị nạn, đồng thời chuẩn bị phương án để hỗ trợ. Các doanh nghiệp và công ty môi giới xuất khẩu lao động đang hỗ trợ, hướng dẫn các gia đình về các thủ tục pháp lý để có thể sang Hàn Quốc một cách sớm nhất, cùng với doanh nghiệp giải quyết các công việc liên quan đến người bị nạn.
Theo thông tin từ phía gia đình, 5 thuyền viên này hiện đang làm việc hợp pháp tại Hàn Quốc thông qua con đường xuất khẩu lao động. Tất cả đều là những người có nhiều năm kinh nghiệm với nghề đánh bắt thủy hải sản.